Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Lân Thắng, sinh năm 1900.
Chú phường Thịnh Quang, Đống Đa, Hà Nội, 6 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngoài ra, tòa còn tuyên phạt bị cáo quản chế 2 năm sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân trong khoảng thời gian từ ngày 13 tháng 6 năm 2018 cho đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Nguyễn Lân Thắng đã trực tiếp tham gia trả lời phỏng vấn các trang mạng và được đăng tải lên internet 12 video clip.
Có nhiều nội dung tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bên cạnh đó, bị cáo Nguyễn Lân Thắng còn tàng trữ hai tài liệu dạng sách có ba nội dung tuyên truyền thông tin xuyên tạc.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, 14 nội dung tuyên truyền thông tin bịa.
Đặt gây hoang mang trong nhân dân, 14 nội dung tuyên truyền thông tin gây chiến tranh tâm lý.
Hai nội dung xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Đến với những nội dung khác, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, hai đối tượng là Mai Quang Bính và Vũ Văn Phụng.
Đều ở thị xã Bỉm Sơn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố về hành vi trên.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, vào năm 2017, Mai Quang Bính, nguyên trưởng phòng Tài nguyên Môi trường thị xã Bỉm Sơn.
Và Vũ Văn Phụng, nguyên giám đốc văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất thị xã Bỉm Sơn đã thẩm định và tham mưu trình.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Bỉm Sơn cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy định của pháp luật.
Về đất đai cho một hộ gia đình ở phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Buôn lậu gần 3.400 tấn hạt điều thô, Đặng Văn Tuấn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Tuấn Thịnh.
Có địa chỉ tại phường Long Phước, thị xã Phước Long của tỉnh Bình Phước, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi buôn lậu.
Khoảng thời gian từ năm 2017 đến năm 2021.
Đặng Văn Tuấn đã sử dụng pháp nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Tuấn Thịnh.
Nhập khẩu hơn 3.600 tấn hạt điều thô để sản xuất xuất khẩu.
Nhưng sau khi nhập khẩu về, Tuấn chỉ tiến hành xuất ra hơn 46 tấn nhân điều, tương đương với gần 250 tấn hạt điều thô để xuất khẩu.
Còn lại gần 3.400 tấn hạt điều thô trị giá hơn 154 tỷ đồng, Tuấn không xuất khẩu mà tự ý chuyển tiêu thụ trong nước nhằm thu lợi bất chính.
Vào ngày 26 tháng 7 năm 2022, Cục Hải quan tỉnh Bình Phước đã.
Quyết định khởi tố vụ án buôn lậu xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Tuấn Thịnh.
Và chuyển giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước điều tra theo thẩm quyền.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Hưng.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại và dịch vụ An Phúc Hưng về tội trốn thuế.
Tài liệu điều tra quá trình điều hành hoạt động kinh doanh trong 2 năm 2020 và 2021.
Nguyễn Ngọc Hưng, giám đốc công ty, đã thiết lập 195 hợp đồng mua bán và các chứng từ đầu vào khống.
Với hơn 100 cá nhân ngoài địa bàn tỉnh Hưng Yên với số tiền hơn 14 tỷ đồng.
Sau đó Hưng đã sử dụng các hợp đồng mua bán và chứng từ đầu vào không hợp pháp này để hạch toán hàng hóa.
Nguyên liệu đầu vào trong hoạt động phát sinh nghĩa vụ thuế, làm giảm số tiền thuế thu nhập doanh nghiệp mà công ty phải nộp.
Qua đó đã trốn thuế thu nhập doanh nghiệp gần 2 tỷ đồng.
Trong công tác lập pháp, tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại giao dịch của nhân dân, góp phần phòng ngừa đấu tranh.
Chống tội phạm và các hành vi vi phạm trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, quá trình triển khai khi thi hành luật căn cước công dân năm 2014 đã xuất hiện một số tồn tại.
Và các vấn đề phát sinh cần phải được xem xét để sửa đổi bổ sung.
Hiện dự án luật căn cước công dân sửa đổi được Bộ Công an đề xuất đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Với nhiều điểm mới đáng chú ý, trong đó việc lược bỏ vân tay, đặc điểm nhận dạng trên thẻ căn cước công dân.
Cũng như là sửa đổi một số thông tin trên bề mặt của thẻ căn cước công dân là đề xuất quan trọng.
Nhằm hướng tới việc đổi mới công tác quản lý dân cư, đảm bảo quyền con người, quyền công dân.
Và đáp ứng yêu cầu phát triển không gian số, chính phủ số, công dân số.
Việc lan vân tay khi thu nhận hồ sơ cấp chứng minh thư 9 số, 12 số và nay là căn cước công dân gắn chip.
Là một trong những yêu cầu bắt buộc. Vân tay của hai ngón tay trỏ được in trên bề mặt thẻ.
Theo đề xuất của Bộ Công an trong dự thảo luật căn cước, từ đây vân tay của công dân sau khi được thu nhận.
Thì toàn bộ thông tin sinh chắc vân tay này sẽ được lưu giữ trong cơ sở dữ liệu căn cước.
Và sẽ không được in trên bề mặt thẻ.
Nhiều ý kiến chuyên gia cho rằng việc lược bỏ này là cần thiết và bảo đảm tính riêng tư của người dân.
Vân tay thì nó là một cái đặc trưng sinh trắc và vì thế cho nên là nó khác so với cả mật khẩu.
Bởi vì là một khi mà đã bị đánh cắp hoặc là bị mất đi thì không thể thay thế hoặc là rất là khó để mà có thể thay đổi được.
Từ những cái phân tích trên thì chúng ta cũng có thể thấy được cái mức độ phổ biến cũng như là tầm quan trọng của vân tay.
Bỏ cái hình ảnh vân tay trên bề mặt của thẻ căn cước công dân thì không chỉ giúp tăng cường sự đảm bảo.
Đối với an ninh thông tin mà còn bảo vệ quyền riêng tư cá nhân của người dùng trước các nguy cơ đến từ tin tặc.
Về phía người dân, nhiều ý kiến cũng bày tỏ sự đồng tình trước đề xuất mới này của Bộ Công an.
Bởi dấu vân tay là cơ sở nhận dạng rất quan trọng, cần được bảo vệ.
Cái dấu vân tay thì nó cũng là những cái thông tin sinh trắc học rất là bí mật của mỗi con người.
Và cái này thì ý nghĩa tức là nó sẽ việc là cái việc giảm thiểu cái việc.
Chống rủi ro, chống giả mạo các cái thông tin của cái người mà trên cái căn cước công dân đó.
Thì đó là một cái mà theo tôi nghĩ là nó là một cái để giúp phòng tránh cái việc là bị lộ lọt thông tin, lộ lọt dữ liệu của người dân.
Bộ Công an cho biết việc lược bỏ vân tay sẽ không ảnh hưởng tới bất kỳ hoạt động giao dịch tài chính nào.
Hoặc thủ tục hành chính của công dân.
Những dữ liệu về sinh trắc học của công dân được lưu trữ ngay trên chip của thẻ căn cước.
Thì vân tay đã được, cái dữ liệu vân tay đã được tích hợp.
Vào trong cái chip được gắn ở trên cái thẻ căn cước công dân.
Cho nên là việc in cái vân tay ở trên cái bề mặt của thẻ nó không còn quan trọng nữa.
Bộ Công an cũng cho biết sẽ không phát sinh vướng mắc trong quá trình các cơ quan, tổ chức, cá nhân có thẩm quyền.
Có thể khai thác thông tin trong chip điện tử thông qua các phương tiện nghiệp vụ.
Cùng với việc lược bỏ vân tay, đặc điểm nhận dạng trên thẻ căn cước.
Thì một số thông tin trên bề mặt của thẻ cũng đang được Bộ Công an tiến hành đề xuất sửa đổi.
Việc sửa đổi này được kỳ vọng là tạo ra những bước chuyển trong công tác quản lý.
Bảo đảm thuận lợi cho công dân trong quá trình cấp và sử dụng thẻ căn cước công dân.
Theo dự thảo, mẫu thẻ căn cước công dân mới được đề xuất thay đổi như.
Số căn cước công dân đổi thành mã số định danh cá nhân, chính là dãy số 12 chữ số như hiện hành.
Quê quán đổi thành nơi đăng ký khai sinh, nơi thường trú đổi thành nơi cư trú.
Ngoài ra, những thông tin như quốc tịch, họ và tên.
Ngày tháng năm sinh, giới tính, ngày tháng năm cấp thẻ và ngày tháng năm hết hạn cũng sẽ được giữ nguyên.
Chúng ta phải hiểu rằng ấy là quê và những cái thông tin cá nhân đấy là hai cái nó không phải là bắt buộc phải.
Ghi ở trong cái hồ sơ dữ liệu cá nhân là quê quán ở đâu thì chúng ta mới gọi là có quê quán.
Quê quán là nơi cái gốc gác, nơi cái lịch sử, cái văn hóa.
Rồi là cái lịch sử gia đình mà chúng ta, nơi chúng ta sinh ra và lớn lên, rồi các đời cha mẹ rồi ông bà chúng ta là như vậy, thì đấy chúng ta gọi nó là quê quán.
Thế còn đấy, để trong cái dữ liệu về căn cước, dữ liệu về dân cư ấy, thì tất cả những thông tin dữ liệu này để phục vụ xác định một con người nào đó là chính họ chứ không phải là một ai.
lý giải thêm về việc sửa đổi này bộ công an cho biết quy định mới sẽ giúp cho công dân không có đủ điều kiện đăng ký thường trú đăng ký tạm trú vẫn được cấp thẻ căn cướp công an
Bộ Công an cho biết quy định mới sẽ giúp cho công dân không có đủ điều kiện đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú vẫn được cấp thẻ căn cước công dân.
Khi công dân có sự thay đổi thông tin sẽ được cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân.
Do vậy, cơ quan quản lý căn cước công dân hoàn toàn có thể quản lý được công dân. Điều này cũng được cho là phù hợp với xu thế hiện nay.
Trên cái phương diện về bảo mật thông tin ý, thì chúng ta càng để lộ các cái dữ liệu thông tin cá nhân của người dùng càng ít thì lại càng tốt. Và vì thế.
Ví dụ như là ngay cả cái đặc điểm chữ ký thì chữ ký chúng ta cũng được sử dụng cho rất nhiều các cái mục đích khác nhau, đặc biệt là trên các cái giao dịch của tài chính và ngân hàng.
Và vì thế cho nên là tôi cũng đánh giá là đây cũng là một cái sự thay đổi là phù hợp.
Cái việc mà chúng ta thay đổi các trường thông tin được in ở trên cái mặt thẻ căn cước công dân ấy.
Là nó không làm phát sinh chi phí cũng như là thủ tục của người dân.
Người dân được cấp cái căn cước công dân gắn chip hiện nay thì chúng ta vẫn sử dụng bình thường.
Đến khi cần phải thay đổi theo quy định của luật, đến cái tuổi nào đó cần phải thay đổi thì người dân mới đi đổi.
Và khi đi đổi ấy, thì cơ quan quản lý mới tiến hành là thay đổi những cái căn cước, những cái thông tin ở trên cái mặt thẻ căn cước công dân đã cấp cho người dân.
Còn không phải bây giờ là thay mà người dân phải đi đổi lại thẻ căn cước công dân gắn chip.
Như là một số những cái.
Ý kiến là nó không đúng.
Cái thứ hai là những cái thông tin mà thay đổi ở trên cái thẻ căn cước công dân ấy để nó đảm bảo cái tính chính xác hơn.
Dự án luật căn cước trình Quốc hội bao gồm 7 chương, 46 điều và dự kiến được xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 diễn ra vào tháng 5 năm 2024.
Và thông qua tại kỳ họp thứ 6 vào tháng 10 năm 2023.
Mục tiêu xây dựng luật là hướng tới đem lại sự tiện lợi tối đa cho người dân.
Trong cuộc sống hàng ngày, giảm thủ tục hành chính và giảm nhiều giấy tờ.
Khi đang chữa cháy rừng, một người dân đã bị hàng trăm con ong tấn công.
Một chút chậm trễ là có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Có mặt tại hiện trường ngay lúc đó, những người lính phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng giải cứu nạn nhân.
Câu chuyện được chúng tôi ghi lại tại huyện Ba Vì, Hà Nội.